Hãng dược phẩm Mỹ Pfizer ngày hôm nay cho biết ba mũi vaccine của hãng này có tác dụng tới 80% trong việc ngăn ngừa các triệu chứng COVID-19.
Và giúp tạo ra phản ứng miễn dịch mạnh ở trẻ em trong nhóm từ 6 tháng cho tới 5 tuổi.
Pfizer cho biết vaccine của hãng này khá an toàn và được dung nạp tốt ở các trẻ em trong quá trình thử nghiệm.
Gần 1.700 trẻ em đã được tiêm mũi thứ ba trong thời điểm khi Omicron là biến thể chủ đạo.
Một tháng sau khi tiêm, mức kháng thể đo được cho thấy vaccine đã tạo ra phản ứng miễn dịch tương đương với hai mũi vaccine ở độ tuổi từ 16 đến 25.
Tuy nhiên, các dữ liệu của Pfizer vẫn chưa được rà soát lại ngang hàng hoặc công bố chi tiết.
Pfizer dự kiến sẽ hoàn thành và trình các dữ liệu đầy đủ lên các cơ quan quản lý y tế của Mỹ sớm nhất là trong tuần này.
Hiện Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA cũng đang cân nhắc đơn xin cấp phép sử dụng đối với hai liều vaccine của Moderna cho trẻ em từ 6 tháng đến 5 tuổi.